Sáng ngày 22 tháng 12 tại Hà Nội đã diễn ra lễ khai mạc chuỗi ngày hội hiến máu tình nguyện mang tên.
Chủ nhật đỏ lần thứ 12 do báo Tiền Phong phối hợp với Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia và Viện Huyết học.
Truyền máu Trung ương tổ chức. Tham dự ngày hội có đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Qua 11 lần tổ chức từ năm 2009 đến 2019, Chủ nhật đỏ đã vận động được 160.000 đơn vị máu.
Và ngày càng lớn mạnh. Đây là một sự kiện hết sức ý nghĩa, kêu gọi đông đảo người dân tham gia hiến máu.
Nhằm chuẩn bị lượng máu dự trữ đủ cho cấp cứu và điều trị bệnh nhân, vốn luôn thiếu mỗi dịp đến Tết Nguyên đán.
Khi mà số người hiến máu nghỉ Tết, nhưng bệnh nhân vẫn cần được truyền máu để duy trì sự sống.
Phát biểu tại chương trình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Ghi nhận biểu dương những tập thể cá nhân tích cực tham gia phong trào hiến máu tình nguyện.
Và mong muốn có thêm nhiều hoạt động chia sẻ khó khăn với bệnh nhân bằng những việc làm thiết thực như chương trình Chủ nhật đỏ.
Chuỗi các ngày hội hiến máu của Chủ nhật Đỏ được tập trung tổ chức trong tháng 12 năm 2019 và tháng 1 năm 2020.
Tại 40 tỉnh, thành phố trên cả nước. Cả kỳ Chủ nhật đỏ lần thứ 12 dự kiến tiếp nhận từ 45.000 đến 50.000 đơn vị máu.